Tỉnh Lạng Sơn đạt được trong thời gian qua, yêu cầu đơn vị tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 3, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã có buổi thăm kiểm tra công an xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng nhấn mạnh vai trò quan trọng của lực lượng công an xã biên giới trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, phòng ngừa tội phạm, giải quyết các vụ việc phức tạp ngay từ cơ sở.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn đặc biệt coi trọng và tập trung lãnh đạo, chỉ đạo công tác giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong đó giao các đơn vị học viện trong Công an Nhân dân nhiệm vụ bồi dưỡng, cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho các đồng chí cục trưởng, giám đốc và tương đương nhằm xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo chỉ huy, nhất là đội ngũ cấp chiến lược đáp ứng yêu cầu ngang tầm nhiệm vụ, bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Tổ chức từ ngày 22 tháng 3 đến ngày 30 tháng 3 tại Học viện An ninh Nhân dân.
Lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho cục trưởng, giám đốc và tương đương năm 2023, tập trung với 9 chuyên đề và báo cáo chuyên đề.
Trọng tâm là các vấn đề về chính trị, pháp luật như xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Vấn đề xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, hoàn thiện hệ thống pháp luật về an ninh trật tự.